Thưa quý vị và các bạn, qua phản ánh của người dân tại phường Hương Vân, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phóng viên INTV đã ghi nhận tình trạng doanh nghiệp sử dụng sai mục đích hàng chục hecta đất của nhà nước.
Đáng nói hơn, doanh nghiệp này lại được Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà giao đất mà không có sự đồng ý của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vậy có hay không việc Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà giao đất trái thẩm quyền cho doanh nghiệp?
Câu trả lời sẽ có trong chương trình của chúng tôi ngay sau đây.
Đây là khu đất rộng 21 hectare tại phường Hương Vân, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đây, khu vực này được Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế chấp thuận chủ trương đầu tư.
Giao cho Tổng công ty xây dựng Bạch Đằng thực hiện dự án xây dựng nhà máy xi măng Long Thọ 2.
Để thực hiện dự án, hàng trăm hộ dân phường Hương Vân đã bị thu hồi đất sản xuất nhằm phục vụ công tác giải phóng mặt bằng.
Tuy nhiên, sau nhiều năm đình trệ.
Không thể thực hiện đúng tiến độ, dự án này đã bị Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế thu hồi và bàn giao lại cho một số doanh nghiệp khác.
Vậy nhưng đến nay, sau hàng chục năm, khu đất này vẫn giữ nguyên hiện trạng, chưa một dự án nào hoàn thiện đi vào hoạt động.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã bàn giao tổng diện tích 21 ha đất dự án cho Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà quản lý.
Ngày 2 tháng 8 năm 2018.
Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà đã đưa ra văn bản số 1757 UBND PTQD về việc đồng ý cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị An Nhiên.
Tạm sử dụng khu đất thu hồi của công ty xây dựng Bạch Đằng để trồng tạm cây xanh đô thị, làm vườn ươm cây giống.
Tuy nhiên, trong văn bản không ghi rõ thời hạn sử dụng đất của công ty An Nhiên.
Ngay sau khi được bàn giao đất, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị An Nhiên.
Thay vì sử dụng đất dự án làm vườn ươm, thì nay lại trồng hàng loạt cây lâm nghiệp lâu năm.
Cụ thể là giống cây keo, cây tràm. Loại cây mà theo người dân không phải dùng để trồng cây xanh đô thị. Đến hôm nay.

tuy nhiên trong văn bản không ghi rõ thời hạn sử dụng đất của công ty an nhiên thì nay lại trồng hàng loạt cây lâm nghiệp lâu năm cụ thể là giống cây keo cây chảm loại cây mà theo người dân không phải dùng để trồng cây xanh đô thị
Là trả đất lại cho những hộ dân họ làm ăn.
Nghĩ rằng chưa giao lại cho cái công ty khác để lên trồng, tưởng là trồng cây chi.
Cuối cùng trồng cây keo.
Dân nơi đây họ biết trồng keo chứ.
Cho nên á, tôi yêu cầu là dân là quá khổ rồi.
Bao nhiêu công sức đổ mồ hôi xương máu đổ ra thì trừ là không xây dựng nhà máy được.
Trả đất lui cho dân để làm ăn, dân đi làm thuê.
Mà chứ nhà nước mang như thế là tôi hết tin tưởng luôn, hết tin tưởng.
Sau khi bị thu hồi, mất đi hàng chục hectare đất sản xuất.
Nhiều hộ dân phường Hương Vân rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Khi không có công ăn việc làm ổn định, không có đất canh tác.
Chúng tôi thấy nông đội 2 quay cũng làng xây dựng hết.
Nên sau cuối cùng là để đất hoang vu, cỏ lên lút.
Nên là coi là rồi là coi là một thời gian sau.
Là coi là có một cho công ty nào trồng keo tàm.
Thì dân chúng tôi rất bức xúc.
Bởi vì rằng không có đất thì làm thuê làm mướn, sáu mươi mấy tuổi rồi.
Mà vẫn là lên đồn chặt củi.
Hái coi là hái rau để mà ăn mà sống.
Mà trừ mà đất đai coi giờ nước trả lui.
Mà quay là không trả lại cho dân để làm ăn.
Nên chúng tôi rất bức xúc.
Trước ý kiến của người dân, phóng viên.
INTV đã đến Ủy ban nhân dân phường Hương Vân, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện nay là công ty An Nhiên đang trồng một số cây keo tràm trên cái đất đó.
Thì qua nắm bắt thì người dân thì họ cũng không đồng tình lắm.
Bởi vì theo như thống nhất của Ủy ban thị xã Hương Trà.
Giao trách nhiệm cho Trung tâm Phát triển Quỹ đất thị xã quản lý.
Thì đối với cái dự án.
Công ty An Nhiên đề xuất đó là ươm và trồng cây xanh đô thị.
Cho nên cái việc mà trồng một số cây keo tràm thì nó không đúng như theo cái phương án đã cam kết.
Qua trao đổi với đại diện Ủy ban nhân dân phường Hương Vân.
Có thể thấy, việc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị An Nhiên.
Trồng cây keo, cây tràm trên đất được giao là không đúng với đề xuất.
Mà Trung tâm Phát triển Quỹ đất.
Trình Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà phê duyệt.
Vậy nhưng điều khó hiểu là dù sai phạm đã rõ ràng.
Nhưng về phía chính quyền Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà.
Vẫn chưa có động thái cứng rắn để xử lý vấn đề này.
Vậy có hay không việc chính quyền bỏ quên sai phạm của doanh nghiệp?
Tôi đã chỉ đạo anh em trung tâm phát triển quỹ đất phối hợp với chính quyền địa phương.
Là kiểm tra và chấn chỉnh và xử lý cái vấn đề này.
Và tại thời điểm đó thì đã có.
Một cái lập băng quản và Trung tâm Phát triển Quỹ đất đã yêu cầu cái đơn vị này.
Là đình chỉ cái việc là trồng cây lâm nghiệp này.
Thì cái sai sai lớn nhất của cái anh công ty này ấy là.
Anh trồng cây lâm nghiệp trong khu vực được tạm giao đó.
Nhưng mà không được không báo cáo.
Mà để khi người dân và chính quyền địa phương người ta phát hiện cho nên phản ánh.
Thì chúng tôi đã kịp thời xử lý.
Qua tìm hiểu, phóng viên được biết.
Ông Nguyễn Xuân Ti, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà.
Chính là người ký văn bản đồng ý cho công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường đô thị An Nhiên.
Mượn sử dụng tạm khu đất nói trên.
Và việc ông này khẳng định đã xử lý kịp thời vụ việc là không đúng với thực tế.
Bởi hiện nay, số lượng cây keo, cây tràm.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị An Nhiên.
Trồng trái phép vẫn đang giữ nguyên hiện trạng, chưa được xử lý.
Vậy vì sao lại có nghịch lý trên?
Việc Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà giao đất cho công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên môi trường đô thị An Nhiên có đúng quy định.
Đối với doanh nghiệp An Nhiên như thế này thì Ủy ban nhân dân xã Hương Trà đã xin ý kiến của tỉnh hay chưa và tỉnh đã có văn bản chấp thuận hay chưa? Về nguyên tắc thì như đồng chí nói là đúng, bởi vì thẩm quyền cho thuê.

ngoại tr evangel mason hay chúng tôi với bỏ vào đội norwegian ninh nhấn mà ông chồng thời gian này
có nghĩa cho là tạm thời sử dụng không cho nên là anh em tôi có phải cân nhắc cho nó không phải thế

thủy ban nhân dân cấp nguyện quyết định giao đất và thuê đất cho phép chuyển mục đích sử dụng đất trong các trường hợp sau
Gian này có nghĩa là cho anh tạm thời sử dụng thôi, cho nên là anh em.

Mục đích sử dụng đất nông nghiệp để sử dụng vào mục đích thương mại, dịch vụ với diện tích từ 0,5 ha trở lên.
Thì phải có văn bản chấp thuận của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh trước khi quyết định.
Như vậy, đối chiếu với các quy định của pháp luật.
Thì việc Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Giao đất cho doanh nghiệp là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị An Nhiên là không đúng với quy định.
Bên cạnh đó, việc Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà giao đất cho doanh nghiệp tư nhân.
Mà không thu phí sử dụng đất là gây thất thoát thuế, nguồn lợi cho nhà nước.
Liên quan đến vụ việc trên, phóng viên INTV đã đến công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị An Nhiên.
một thành viên môi trường đô thị an nhiên
Qua thử phù hợp cái khí hậu, thời tiết để mà trồng ở ngoài này không. Qua trao đổi, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị An Nhiên.
Luôn né tránh trả lời về việc trồng cây lâm nghiệp lâu năm trên đất.
Được Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà giao tạm sử dụng.
Để làm rõ vấn đề, phóng viên INTV.
Đã đến Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thừa Thiên Huế. Cái khu đất này là trước đây là giao cho một tổ chức liên quan đến cái vấn đề về xây dựng cái nhà máy xi măng ở đây từ năm 2005. Nhưng mà sau đó thì công ty này không thực hiện và Ủy ban nhân dân tỉnh đã ra quyết định thu hồi cái diện tích 21 hecta này để giao cho cái trung tâm phát triển quỹ đất của thị xã Hương Trà, tức là huyện Hương Trà trước đó.
Quản lý và Ủy ban nhân dân thị xã có trách nhiệm.
Chỉ đạo quản lý chặt chẽ cái diện tích này.
Trước vụ việc trên, phóng viên INTV đã đến Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để phản ánh và có cuộc trao đổi với ông Phan Thiên Định.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Liên quan đến vấn đề này, trong thời gian tới.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ tiến hành xác minh.
Xử lý dứt điểm tình trạng này.
Qua vụ việc trên có thể thấy.
Việc chính quyền Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà.
Giao đất trái thẩm quyền cho doanh nghiệp.
Buông lỏng quản lý để doanh nghiệp sử dụng đất sai mục đích.
Không chỉ gây bức xúc cho người dân.
Mà còn vi phạm các quy định của pháp luật.
Đây đang là thực trạng diễn ra tại nhiều địa phương.
Rất cần các cơ quan chức năng vào cuộc chấn chỉnh.
xử lý nghiêm để bảo đảm sự thượng tôn của pháp luật